Cầu Tân Vũ, Lạch Huyện, cây cầu vượt biển dài nhất Việt Nam nối bán đảo Đình Vũ với huyện đảo Cát Hải.
Sẽ được đưa vào sử dụng trong tháng 5 với tổng mức đầu tư gần 12.000 tỷ đồng.
Ngày 6 tháng 1 tại Hải Phòng, Bộ Giao thông Vận tải và Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản.
Hợp long nhịp dài nhất trên cây cầu Tân Vũ, Lạch Huyện.
Được khởi công tháng 5 năm 2014, cầu vượt biển dài nhất Việt Nam hình thành tuyến đường bộ.
Ra huyện đảo Cát Hải dự kiến khánh thành sau 3 năm xây dựng. Dự án có tổng mức đầu tư gần 12.000 tỷ đồng.
Được tài trợ chủ yếu bằng vốn vay của Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản.
Cầu dài 4,9 km, bề mặt rộng 16 m với 4 làn xe, giai đoạn hoàn chỉnh tăng lên 6 làn xe.
Được xây dựng bằng bê tông cốt thép, dự ứng lực với phương pháp tiên tiến lắp ghép từng nhịp.